Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào ngày 19 tháng 9, lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên đã bắt giữ hai đối tượng là Dương Nghĩ Hậu, 22 tuổi và Chu Văn Thế, 24 tuổi, đối tượng gây ra vụ hành hung nhà báo Nguyễn Ngọc Quang, Phó trưởng phòng thời sự Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Thái Nguyên vào ngày 4 tháng 9.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng trên khai do có mâu thuẫn với nhà báo Nguyễn Ngọc Quang nên đã bám theo và hành hung nhà báo Quang. Tuy nhiên, ngày 20 tháng 9, khi được nhìn hình ảnh hai đối tượng trên, nhà báo Nguyễn Ngọc Quang cho biết từ trước đến nay chưa hề quen biết hay gặp mặt Dương Nghĩa Hậu và Chu Văn Thế, kể cả trong việc tham gia giao thông. Hiện cơ quan công an vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.